Thời gian gần đây, liên tiếp các cán bộ, nguyên cán bộ lãnh đạo của một số địa phương đã bị khởi tố.
Vì vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Không chỉ gây thiệt hại nặng nề đối với nguồn ngân sách của quốc gia.
Vi phạm của những cán bộ này còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của hàng ngũ lãnh đạo.
Và giảm sút niềm tin trong nhân dân.
Mặt khác, những vụ việc này thì cũng cho thấy công tác kiểm tra, giám sát về quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước còn nhiều vấn đề.
Liên quan đến hành vi vi phạm pháp luật của Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng tháng 9 năm 2015.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Và khởi tố các bị can là những cán bộ lãnh đạo chủ chốt ở hai địa phương này.
Mới đây lại có thêm 5 bị can nguyên là lãnh đạo thành phố Đà Nẵng.
Và các sở ngành, doanh nghiệp bị khởi tố.
Cũng cùng tội danh nêu trên, tuy nhiên liên quan đến vi phạm quy định.
Về quản lý hoán đổi tài sản công tại Trung tâm Ca nhạc nhẹ Tp Hcm.
Vào đầu năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh cùng ba bị can khác.
Hàng loạt cán bộ nguyên lãnh đạo các địa phương bị khởi tố.
Khiến dư luận không khỏi lo lắng. Thực ra cũng.
Lòng, tại vì nếu như không có những lãnh đạo mà sai phạm vậy thì dân cũng không đến nỗi mà mất lòng tin.
Nhưng mà bây giờ không vì cái đau lòng đấy mà mình không xử.
Đấy là một quyết tâm đúng đắn và chính xác của các bác lãnh đạo phía trên.
Càng làm trong sạch thì mình càng có một tương lai tốt đẹp hơn.
Với tư cách là nguyên chủ nhiệm Văn phòng Quốc hội.
Ông Vũ Mão cho rằng phải xử lý nghiêm minh để không đánh mất niềm tin của nhân dân.
Điều này cũng cho thấy quyết tâm phòng chống tiêu cực.
Làm trong sạch bộ máy của Đảng và nhà nước ta.
Tuy nhiên, cũng phản ánh những bất cập trong công tác thanh tra, kiểm tra, giám sát ở các địa phương. Nó còn hình thức mà trước hết là các cơ quan ở trung ương đó chưa tròn trách nhiệm. Về đến địa phương.
Thì có khi là rồi lại có cái mối quan hệ riêng tư, rồi lại có những cái tạo điều kiện một chút gì đấy thì họ lại nhẹ nhàng hơn, thì cái đó là không được. Vừa qua hiện tượng đó là khá phổ biến. Thế rồi nữa, ở địa phương thì cán bộ chủ chốt của địa phương đó cũng có những cái vi phạm. Việc hàng loạt cán bộ nguyên lãnh đạo chủ chốt bị khởi tố truy cứu trách nhiệm cho thấy.
Quyết tâm xây dựng nhà nước pháp quyền của Đảng và nhà nước ta.
Đồng thời một lần nữa khẳng định chủ trương nhất quán, không có vùng cấm, không hạ cánh an toàn.